Kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 vừa qua tại Hà Nội.
Câu lạc bộ nhiếp ảnh báo chí Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức cuộc thi ảnh Một ngày Việt Nam.
Đây là cuộc thi ý nghĩa và thiết thực dành cho các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên.
Với nội dung phản ánh sinh động vẻ đẹp thiên nhiên con người Việt Nam trên mọi miền đất nước.
Cuộc thi ảnh Một ngày Việt Nam được tổ chức nhằm tìm ra những hình ảnh.
Những khoảnh khắc đẹp nhất về đất nước, con người Việt Nam.
Đây cũng là một hoạt động nghiệp vụ bổ ích dành cho các nhà báo, các nhiếp ảnh gia chuyên và không.
Chuyên trên khắp các tỉnh thành cả nước. Chọn cái ngày 2 tháng 9 nó có ý của nó. Một cái ngày Tết độc lập, một ngày đối với công dân Việt Nam nó là cái ngày tuyệt vời. Thì cái ngày tuyệt vời đó anh hãy biểu hiện cái tình cảm của anh với ngày tuyệt vời đó đi. Thế cho nên là khi nêu cái này ra là toàn thể anh em hội viên là mấy trăm người là đồng tình luôn. Cho nên hôm nay không chỉ ở Hà Nội mà ở các tỉnh thành, đặc biệt là những nơi có cái chi.
Của câu lạc bộ, thí dụ như Hải Phòng, rồi Hải Dương, rồi Đông Anh, rồi Bắc Giang, rồi một số nơi là anh em đi chụp.
Về mặt nghiệp vụ cái này nó rất quan trọng.
Ở chỗ tức là anh em kết hợp được cái việc thoải mái, vừa chơi nhưng lại vừa nghĩ đến việc làm.
Vừa chơi ảnh nhưng mà vừa nghĩ cái việc là đem cái ảnh của mình chụp về hình ảnh đất nước.
Và con người đất nước cho người khác xem, cho nên một cái cuộc chơi rất là lành mạnh.
Theo ghi nhận.
Cuộc thi năm nay đã thu hút được nhiều người yêu nhiếp ảnh tham gia tranh tài.
Sự kiện này có ý nghĩa quan trọng trong việc tạo nên một sân chơi nhiếp ảnh rộng khắp trên cả nước nói chung.
Và nhiếp ảnh báo chí nói riêng.
Hoạt động của Hội báo ảnh báo chí của Hội Nhà báo Việt Nam rất là ý nghĩa.
Vì là hôm nay là cái ngày mùng 2 tháng 9 ấy, nó mang cái ý nghĩa lịch sử.
Mình lấy những cái hình ảnh đẹp nhất để ca ngợi đất nước.
Những cái thành công thành quả của cái đất nước mình đã được đổi thay từng ngày.
Với chủ đề Một ngày Việt Nam, cuộc thi có thể lệ là chỉ có một ngày để sáng tác.
Thể hiện góc nhìn của mình bằng những bức ảnh chân thực, sinh động, bám sát chủ đề, nội dung.
Phản ánh nét đẹp con người, các hoạt động văn hóa đời thường trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đề tài rất là rộng và có sinh hoạt của nhân dân thủ đô trong cái ngày lễ độc lập.
Chúng tôi sẽ phân ra rất nhiều cái nhóm chụp về cái đời thường, chụp về cái đường phố.
Chụp về các cái hoạt động kỷ niệm đấy, và các cái hoạt động của nhân dân thủ đô ngày hôm nay.
Sau quá trình chấm và chọn ảnh, những tác phẩm xuất sắc nhất sẽ được trưng bày tại các triển lãm do.
Câu lạc bộ ảnh báo chí, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức nhằm giới thiệu những hình ảnh đẹp về con người.
Thiên nhiên Việt Nam tới đông đảo công chúng cũng như góp phần tích cực cho.
Các hoạt động quảng bá du lịch, thu hút du khách quốc tế đến với Việt Nam.